Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến dự thảo sửa đổi Nghị định 86 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đáng chú ý, Bộ đề xuất thêm quy định taxi tính tiền thông qua phần mềm hay còn gọi là taxi công nghệ phải có màu để dễ dàng nhận diện và phục vụ công tác quản lý.
Theo đó, với ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng có phù hiệu xe hợp đồng.
Phải niêm yết chữ xe hợp đồng hoặc xe hợp đồng điện tử nếu sử dụng hợp đồng điện tử.
Như vậy, các xe taxi nếu sử dụng những ứng dụng đặt xe điện tử phải gắn cố định hộp đèn mang chữ taxi điện tử.
Nếu áp dụng trên xe hợp đồng tương tự Grab thì phải niêm yết chữ xe hợp đồng điện tử.
Trên xe phải có thiết bị được cài đặt phần mềm kết nối để giao dịch với hành khách.
Đảm bảo cung cấp các nội dung tối thiểu như hợp tác xã kinh doanh vận tải, thông tin lái xe, thông tin giá cước và số tiền hành khách phải trả.
Việc bổ sung các quy định này để nâng cao hiệu quả quản lý hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi điện tử.
Tạo sự công bằng trong kinh doanh với các loại hình vận tải truyền thống.